Sau hai vòng đàm phán vào ngày 28 tháng 2 và ngày 3 tháng 3 vừa qua, dự kiến là vào ngày mai 7 tháng 3.
Vòng đàm phán thứ ba giữa Nga và Ukraine để tìm lời giải cho những căng thẳng hiện nay sẽ diễn ra.
Trong một phát biểu vừa đưa ra, Tổng thống Nga Vladimir Putin thừa nhận quyết định triển khai.
Chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine là một quyết định vô cùng khó khăn. Ông giải thích rằng mục tiêu.
Của hoạt động của Nga ở Ukraine là phi quân sự hóa và nước này có một địa vị trung lập.
Tổng thống Putin nhấn mạnh việc trao cho Ukraine một quy chế trung lập là điều quan trọng để ngăn.
Kiev gia nhập NATO. Ông bày tỏ hy vọng sau hai vòng đàm phán tại Belarus, giới chức Ukraine sẽ
Phản hồi tích cực với các đề xuất của Nga. Về quyết định chuyển lực lượng răn đe Nga sang chế độ.
Làm nhiệm vụ tác chiến đặc biệt. Tổng thống Putin cho biết quyết định được đưa ra ngay sau.
Tuyên bố của Ngoại trưởng Anh về khả năng xảy ra xung đột giữa Nga và NATO.